Thưa quý vị, một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề qua mạng với quy mô lớn.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Bước đầu đã làm rõ số tiền đánh bạc lên tới gần 200 tỷ đồng, tính trung bình mỗi ngày hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 1 năm 2022, Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đã đồng loạt bắt giữ 15 đối tượng.
Tại 11 điểm đánh bạc trên địa bàn.
Đây là đường dây đánh bạc có tổ chức hoạt động kín kẽ, liên kết chặt chẽ với nhau.
Có phương thức hoạt động tinh vi.
Trong số các đối tượng bị bắt giữ có 3 đối tượng cầm đầu đường dây này đều là nữ.
Và đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, gồm Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Thị Tâm và Vũ Thị Lan.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành làm rõ hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh số lô số đề.
Của 15 đối tượng, thu giữ hai máy tính, 18 điện thoại di động, 15 sổ sách, 20 cáp đề và 1 tỷ 650 triệu đồng tiền mặt.
Làm rõ số tiền đánh bạc trong ngày 24 tháng 1 là trên 1 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà các đối tượng sử dụng đánh bạc từ tháng 8 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ là gần 200 tỷ đồng.
Với hành vi tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá, đối tượng Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang.
Huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành làm rõ hành vi đánh bạc trong ngày hai mươi bốn tháng một là trên một tỷ đồng
Tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Ninh Giang đã tiến hành kiểm tra đối tượng Bùi Đức Nam khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật.
Cùng chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh.
Một túi ni lông bên trong có đựng các hạt tinh thể màu trắng.
Nam khai nhận đó là hai bánh heroin và khoảng 1 kg ma túy đá.
Thưa quý vị, huyện Trùng Khánh là một trong những địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Cao Bằng.
Dù vị trí địa lý gây khó khăn cho lực lượng chức năng triệt phá các đường dây ma túy.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống đối với loại tội phạm này.
Nhằm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu của Tổ quốc.
Riêng năm 2021, Công an huyện Trùng Khánh đã triệt phá 82 vụ với 111 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn là heroin và ma túy đá.
Chỉ tính riêng đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
2022 cũng đã phát hiện bắt giữ 12 vụ với 13 đối tượng liên quan đến hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối với địa bàn huyện Trùng Khánh thì là trước nay thì cũng xác định là một trong địa bàn là trọng điểm phức tạp về ma túy. Thì là.
Cái địa bàn là địa bàn Trùng Khánh thì là địa bàn trung chuyển ma túy giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Lực lượng công an Trùng Khánh cũng đã phát huy tốt cái vai trò này, được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao.
Trong tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là loại tội phạm ma túy.
Công an cấp đội và các xã thị trấn đấy luôn luôn là chú trọng là công tác là đấu tranh triệt xóa tất cả các điểm bán lẻ ma túy.
Trùng Khánh được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy.
Các đối tượng vận chuyển ma túy dạng đá từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Và vận chuyển heroin từ Tây Bắc qua địa bàn đưa sang Trung Quốc. Chúng thường.
Với nhau từ trong và ngoài biên giới, hình thành các đường dây vận chuyển ma túy khép kín.
Do vậy, công tác đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi ma túy gặp nhiều khó khăn, nguy hiểm.

Theo cơ quan công an, thời gian qua dịch Covid diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, các đối tượng buôn bán, tàng trữ ma túy trên địa bàn huyện Trùng Khánh lại có dấu hiệu phức tạp hơn.
Tăng cả về số vụ và số đối tượng. Các đối tượng thường hoạt động nhỏ lẻ.
Để đánh lạc hướng sự theo dõi của cơ quan công an.
Em đi tìm mua ma túy ở khu vực biên giới về xong.
Chia lẻ ra bán cho ai cần mua bán thì bản thân em cũng nghiện.
Em mua có mua hai lần, một lần là 2,5 triệu, một lần 7,8 triệu.
Vì thấy lợi nhuận cao em mới làm.
Với phương châm đấu tranh kết hợp phòng ngừa, bên cạnh việc triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy, công an huyện Trùng Khánh phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Tố giác tội phạm, góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong khi đó, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang hai đối tượng đang trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng sự sơ hở của các bị hại để xe không có người trông giữ.
Thì thực hiện hành vi trộm cắp.
Hai đối tượng gồm Lê Văn Ngọc Hải và Nguyễn Thị Thu Duyên cùng chú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, hai đối tượng thừa nhận hành vi trộm xe mô tô nói trên.
Đồng thời khai nhận trước đó vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Cũng đã thực hiện hành vi trộm xe trên địa bàn phường 1, thành phố Cao Lãnh.
Sau khi trộm xong, liền thay biển kiểm soát và đem gửi ở bãi giữ xe trong bệnh viện.
Sau đó tiếp tục trộm thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện hai đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
sáng ngày hai mươi bốn tháng một
Tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp với khối lượng 186 kg.
Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ mua bán.
Vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vâng, dù được liên tục các cơ quan chức năng tuyên truyền cảnh báo về những mối hiểm họa từ pháo nổ.
Thế nhưng mới đây một nhóm học sinh lớp 8 đã bị lực lượng công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình phát hiện.
Khi đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ và một số dụng cụ nguyên liệu dùng để chế tạo pháo nổ.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và đặc biệt đe dọa trực tiếp tới sự an toàn của các em học sinh.
Đây là tang vật gồm cuộn giấy đã cuốn tròn hình trụ và một số loại bột để trộn và nhồi thành pháo nổ.
Toàn bộ tăng vật và công thức chế tạo pháo đều được các em tự tìm hiểu trên ứng dụng YouTube.
Sau đó tìm mua một số chất dùng để chế tạo pháo theo hướng dẫn trên trang mua sắm Lazada.
Khi chế tạo xong một số sản phẩm, nhóm học sinh đã rủ nhau đốt thử tại nhà văn hóa Nhân Cầu 3, thị trấn Hưng Hà gây phát nổ. Cháu học trên mạng và cháu bắt đầu đặt nguyên liệu trên ứng dụng Lazada bằng.

Đường cao tốc Thái Hà. Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc, Công an huyện Hưng Hà phối hợp với Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Danh Phương đã khẩn trương vào cuộc.
Qua kiểm tra, các lớp học đã phát hiện hai học sinh là Đặng Hữu Tưởng và Nguyễn Hữu Tuyển đều là học sinh lớp 8.
Đang tàng trữ ba quả pháo, năm vỏ pháo, một dây ni lông dài 30 cm, hai túi ni lông chứa bột màu vàng, màu trắng đều là nguyên liệu dùng vào việc chế tạo pháo nổ. Vụ việc này.
Nhãn hiệu Hero, Jet và Scott.
Qua điều tra ban đầu, Dũng là đối tượng đã có tiền án về tội vận chuyển hàng cấm vào năm 2000.
Được hưởng án treo.
Đến nay vẫn chưa hết thời gian thử thách thì tiếp tục vi phạm.
Công an thành phố Mỹ Tho lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Dương Thanh Dũng.
Đồng thời tạm giữ toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu để tiến hành điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 26 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Cao Thị Mỹ Châu.
Tuổi, ngụ tại ấp Cà Săng, xã Hàm Tân, huyện Trà Cú do có hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu năm 2010, Cao Thị Mỹ Châu cùng gia đình từ tỉnh Đồng Nai.
Chuyển về huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh sinh sống và hành nghề mua bán cá lóc.
Châu là người trực tiếp thỏa thuận với các hộ dân và thuê mướn tài xế vận chuyển đem bán.
Cho các vựa cá ngoài tỉnh.
Đến ngày 24 tháng 4 năm 2021, Châu nợ tiền mua cá của 27 hộ dân với tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Do bị siết nợ, Châu tiếp tục mua cá để lấy tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Châu mua cá của 23 người trên địa bàn các huyện Trà Cú, Tiểu Cần, Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Với tổng số tiền hơn 32 tỷ đồng và hứa sau khi bắt cá từ một tuần đến nửa tháng sẽ trả tiền đủ.
Do tin tưởng nên các bị hại đồng ý.
Và thỏa thuận miệng, không làm hợp đồng mua bán từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 14 tháng 6 năm hai nghìn.
Các chủ vựa mua cá của Châu chuyển thanh toán hơn 35 tỷ đồng tiền cá.
Nhưng Châu không trả nợ tiền mua cá như đã hứa ban đầu mà sử dụng vào mục đích khác.
Như trả tiền nợ mua cá trước ngày 24 tháng 4 năm 2021, trả nợ cá nhân.
Trả một phần tiền nợ của các hộ bán cá sau ngày 25 tháng 4 năm 2021.
Đến thời điểm hiện tại, Cao Thị Mỹ Châu còn nợ tổng số tiền hơn 19 tỷ đồng và mất khả năng thanh toán.
Thưa quý vị, được anh trai thuê làm giám đốc, Trần Thị Thanh Hương.
Trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm đã ký khống 42 hóa đơn tiếp tay cho đường dây làm khống hồ sơ xuất hàng đi Trung Quốc.
Chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo 6 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng từ năm 2000 đến năm 2002, Nguyễn Quang Thuần, giám đốc chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng.
Thuộc Bộ Thương mại, nay là Bộ Công Thương, cùng nhiều cán bộ câu kết lập khống hồ sơ.
Mua hàng nông lâm thủy sản của các cơ sở cá nhân để kê khai nguồn hàng.
Thuần và đồng bọn lập khống hồ sơ xuất khẩu sang Trung Quốc với doanh số gần 300 tỷ đồng.
Chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng đã mua hóa đơn của 17 đơn vị để xin hoàn thuế và chiếm đoạt tiền hoàn thuế 16 tỷ đồng.
Trần Thành Nhân là một đối tượng trong đường dây của Thuần đã lập nên công ty Việt Phương và thuê em gái là bị cáo Hương.
Với lương mỗi tháng là 2,5 triệu đồng chỉ để ký khống hai hợp đồng với giá trị hơn 60 tỷ đồng.
Đến thời điểm bị phát hiện, cả Thuần và đồng bọn đã hợp thức hóa hồ sơ.
Làm thủ tục để Cục Thuế Đà Nẵng hoàn thuế 1,5 tỷ đồng và chia nhau chiếm đoạt tiền thuế của nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh và triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ số lượng lớn.
Cụ thể vào sáng ngày 24 tháng 1, tại khu vực xã Quảng Tín, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại tp Hcm và tỉnh Đắk Nông đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp pháo.
Với khối lượng 186 kg. Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ.
Mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định.
Thưa quý vị khán giả, những ngày giáp Tết thì tình hình buôn bán và vận chuyển pháo nổ trái phép.
Ngày càng diễn biến phức tạp. Để đấu tranh và ngăn chặn thì công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo.
Các phòng nghiệp vụ công an các huyện thành phố đồng loạt ra quân ngăn chặn và phòng chống.
Các hành vi sai phạm về pháo nổ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi đã kịp thời phát hiện, bắt quả tang đối tượng.
Trần Văn Hải, chú tổ dân phố Trường Thọ Đông A, phường Trương Quang Trọng về hành vi đốt pháo trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 8 quả pháo tự chế chưa qua sử dụng.
Trước đó, trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm hai nghìn hai mươi.
Công an huyện Mộ Đức đã bắt hai vụ vận chuyển pháo trái phép.
Trong đó, khởi tố đối tượng Lê Thanh An ở xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ.
Có hành vi tàng trữ trên 16 kg pháo. Có xe tải này xuống rồi điện thoại tôi ra lấy.
Để phòng ngừa các hành vi mua bán, sử dụng pháo trái phép.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức hàng trăm lượt tuyên truyền về pháp luật.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ.
Cho các cơ sở kinh doanh.
Đồng thời tổ chức cho chủ cơ sở kinh doanh viết cam kết.
Không vi phạm các quy định của nhà nước về vũ khí, vật liệu nổ. Thì bên cạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra các cơ sở nghi mua bán trái phép pháo thì chúng tôi đã.
Hoạt động buôn bán vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép.
Dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt trong thời gian cận kề.
Tết Nguyên đán.
Điều này đòi hỏi lực lượng chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa.
Công tác nắm tình hình địa bàn, kiểm tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ pháo lậu ngay tại biên giới.
Ngăn chặn không để pháo xâm nhập vào nội địa.
Thông tư 21/2021 tt bct của Bộ Công Thương cho biết.
Từ ngày 24 tháng 1 năm 2022.
Sáu cửa khẩu cảng biển sẽ tiếp nhận mặt hàng nhập khẩu ô tô dưới 16 chỗ.
Trong đó cửa khẩu Nghi Sơn là cảng biển thứ 6 được phép nhập khẩu.
Từ ngày 24 tháng 1, Việt Nam nhập khẩu ô tô chở người dưới 16 chỗ.
Chỉ được thực hiện tại 6 cửa khẩu cảng biển.
Bao gồm cửa khẩu Cái Lân, Quảng Ninh, Nghi Sơn, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Quy định này được lý giải do ô tô dưới 16 chỗ là mặt hàng đặc thù.
Vận chuyển bằng tàu chuyên dụng nên công tác xếp dỡ và thông quan.
Cần bố trí kho bãi, cảng biển phù hợp.
Quy định này nhằm đáp ứng yêu cầu về kiểm hóa.
Thống kê xuất nhập khẩu cũng như thuận tiện cho dịch vụ logistics của nhà nhập khẩu.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Hàng nghìn cây đào ở miền Bắc được người bán đưa về thành phố Hồ Chí Minh phục vụ nhu cầu mùa Tết Nhâm Dần.
Đào giống Nhật Tân được trồng trên đất Nam Định.
Rồi đi xe tải lạnh vào thành phố Hồ Chí Minh bán Tết.
Cành đào năm nay.
Rẻ hơn so với năm ngoái, khoảng 800.000 đồng.
Gốc chung có giá giao động khoảng từ 1.300.000 đồng trở lên.
Ngày sát Tết, lượng khách chơi hoa đào tăng cao.
Không khí mua bán cũng tấp nập hơn.
Thông tin từ Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm cho biết.
Từ cuối tuần qua.
Hai nhóm hàng hóa có sức mua bật tăng mạnh so với tuần trước.
Là nhóm các loại trái cây nội địa và nhóm các mặt hàng thực phẩm bổ dưỡng.
mứt Tết với mức tăng hơn 50%.
những ngày giáp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
Hai mươi hai, các cửa hàng khuyến mại rầm rộ cuối năm với mức giảm giá lên tới 80.
Tuy nhiên, theo khảo sát.
Nhiều tuyến phố thời trang như Chùa Bộc, Phạm Ngọc Thạch, Hàng Ngang, Hàng Đào.
Và các trung tâm mua sắm, lượng khách tới xem và mua hàng không nhiều.
Người bán than trời vì ế.
Thị trường chuối phục vụ Tết ở tỉnh Khánh Hòa vào thời điểm sôi động nhất.
Nhằm đáp ứng nhu cầu trang trí bàn thờ gia tiên theo phong tục của người Việt.
Chuối mốc là giống được bán nhiều nhất để phục vụ thị trường Tết.
Chuối được trồng trên các sườn núi ở các huyện Cam Lâm, Diên Khánh, Khánh Sơn.
Thương lái ở khắp miền Trung đã tìm đến hối hả thu mua, kịp vận chuyển đưa ra thị trường.
Thưa quý vị, cận Tết Nguyên đán thì nhu cầu đổi tiền mới, tiền lẻ của người dân lại tăng lên đột biến.
Và nắm được điều này thì một số trang mạng cung cấp dịch vụ đổi tiền đã hoạt động rầm rộ và công khai.
Tuy nhiên thì với những giao dịch dễ dàng qua mạng thì việc đổi tiền lẻ hiện đang tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Là người làm kinh doanh các dịch vụ đồ uống vào những dịp cận Tết như thế này.
Chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai lại mong muốn được sử dụng những đồng tiền lẻ mới qua dịch vụ đổi tiền trên mạng.
Để mừng tuổi con cháu và những người thân của mình. Đổi tiền mới này nó cũng nhiều người có nhu cầu.
Có thể đổi 3 triệu thì chỉ nhận được về 2 triệu 6 tiền mới thôi. Thế và có những khi còn bị rủi ro là còn dính tiền giả. Mình cũng khá là băn khoăn trong cái vấn đề này, nên đôi khi là mình cũng không nhất thiết là phải cần cái đồng tiền mới của ngân hàng nguyên series đâu, mà mình có thể dùng cái tiền mà nó cũng tương đối mới là được rồi. Chỉ cần gõ từ khóa đổi tiền lẻ trên các công cụ tìm kiếm, hàng chục website cung cấp dịch vụ này sẽ hiện ra.
Cũng giống như chị Mai, qua trao đổi với phóng viên, chị Trần Thị Thùy Linh đã có chia sẻ cụ thể về vấn đề đổi tiền mới, tiền lẻ trong dịp Tết.
Tìm hiểu trên mạng, cụ thể các kênh mạng xã hội để đổi chút tiền lẻ để gia đình dùng.
Tôi nghĩ là vì số lượng người muốn đổi tiền lẻ quá là nhiều ấy ạ.
Cho nên là cũng nhân cơ hội này là nhiều người họ trà trộn vào trong những cái xấp tiền lẻ mới có lẫn những đồng tiền giả.
Nhưng mà vì là ngày Tết ngày nhất cũng bận rộn và nhiều công việc ấy.
Số lượng cũng là không nhiều, cho nên là tôi cũng bỏ qua.
Vâng, trên thực tế thì việc đổi tiền lẻ và tiền mới qua mạng tiềm ẩn nguy cơ lừa đảo rất cao.
Bởi nhiều trang web đổi tiền không có địa chỉ rõ ràng và thường yêu cầu khách hàng là phải chuyển khoản trước.
Nên không ít người đã bị mất tiền khi chưa nhận được tiền mới và tiền lẻ.
Đa phần thường bị rút ruột hoặc là cháo tiền giả.
Trong tiểu mục cảnh giác ngày hôm nay, phóng viên Nguyễn Hương đã có cuộc trao đổi với ông Cao Sĩ Kiêm.
Nguyên thống đốc Ngân hàng Nhà nước để hiểu rõ hơn về câu chuyện này.
Trước nhu cầu đổi tiền lẻ, tiền mới dịp cuối năm của người dân tăng cao.
Một số người đã kinh doanh dịch vụ đổi tiền hưởng phần trăm chênh lệch quá cao.
Thậm chí có một số đối tượng còn đi lừa đảo dựa vào chiêu thức đổi tiền dịp Tết.
Vậy ông có suy nghĩ gì về thực trạng này?
Có người thì người ta đã lợi dụng cái này, ta buôn tiền, ta an ninh chênh lệch.
Đây là một cái hiện tượng nó rất không hay và nó tạo nên một cái không lành mạnh.
Trong cái xã hội.
Và nó tạo nên cái phân phối lại cái thu nhập nó cũng không hợp lý.
Cho nên là ngân hàng nhà nước cũng như các cơ quan ấy,
Chức năng ấy là đang có cái tuyên truyền giải thích, hạn chế quản lý.
Để cho cái này nó giảm bớt đi.
Và cái chỗ nào thật cần thiết thì mới đáp ứng.
Để tránh những cái tiêu cực cho cái việc mà có thể khan hiếm tiền.
Là cái lợi dụng.
Nó buôn đi buôn lại.
Cái thứ hai là những người mà thu nhập thấp với những người mà cần cái này là số lượng rất đông.
Cho nên là nếu mà nó bị trao đi đổi lại mà ăn chênh lệch qua một cái tầng lớp trung gian.
Thì nó tạo nên một cái thu nhập không hợp lý.
Và nó tạo nên một cái sự không công bằng trong xã hội.
Cho nên cái tư tưởng chung là phải quản lý chặt chẽ.

Thưa ông, những hành vi đổi tiền để hưởng chênh lệch, thu phí đổi quá cao.
Trong khi không biết có phải tiền thật hay không.
Đều là vi phạm quy định trong pháp luật của lĩnh vực ngân hàng.
Ông nhìn nhận vấn đề này ra sao?
Chứ cái việc mà nó.
Một là đổi tiền anh chênh lệch.
Hai là tuồn tiền giả vào.
Đây là một hình thức phạm pháp.
Mà đã phạm pháp rồi phải quản lý rất chặt và phải xử lý rất nghiêm.
Và muốn xử lý và quản lý được cái này thì trước hết là người dân.

Những cái việc cần làm với những việc không được làm.
Cái thứ hai là các cơ quan quản lý, các cơ quan chức năng ấy, phải có cái kiểm tra kiểm soát thường xuyên.
Để mà ngăn chặn những cái hiện tượng có thể lợi dụng, để xử lý ngay những cái hiện tượng mà nó làm cho không lành mạnh trong những cái hoạt động này.
Hoặc là xử lý những hiện tượng vi phạm pháp luật.
Ông có khuyến cáo gì với người dân về việc đổi tiền lẻ?

Những rủi ro có thể xảy ra như sập bẫy tiền giả, lừa đảo hay không?

Đặc biệt là mấy năm gần đây thì ngân hàng nhà nước cũng đã có cái cho phép hoặc là có thực hiện cái mừng tuổi qua cái tài khoản.
Là qua cái online, qua thanh toán, qua không dùng tiền mặt.
Cho nên nó cũng tránh được những cái mà lợi dụng, mà nó cũng tránh được cái tung tiền giả ra.